Không thể chấp nhận tình trạng có vốn, có tiền mà không tiêu được, không phát triển được, cứ cam chịu nghèo khó khăn.
Đó là nghịch lý của sự yếu kém về quản lý của chúng ta, phải kiên quyết đổi thay.
Đồng thời chấm dứt tình trạng trì trệ, sợ trách nhiệm, tâm lý nhiệm kỳ, quan liêu, nhũng nhiễu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh điều này vào sáng nay tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về tình hình thực hiện giải ngân các chương trình dự án ODA, vốn vay ưu đãi nước ngoài.
Thủ tướng lắng nghe các bộ ngành địa phương báo cáo về tình hình chậm giải ngân vốn ODA của bộ ngành và địa phương.
Đồng thời ghi nhận quyết tâm của nhiều địa phương giải ngân ODA.
Thủ tướng nhấn mạnh ODA là một nguồn lực quan trọng phát triển đất nước.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều tồn tại trong giải ngân, đó là chuẩn bị dự án chưa tốt, bố trí vốn đối ứng chưa đầy đủ, điều chuyển vốn không kịp thời, tâm lý ngại giải ngân nhiều lần.
Các nhà đầu tư, các nhà thầu đi đi lại lại lại dạ các đồng chí khổ lắm, người ta phản ánh chúng tôi nhiều lắm các đồng chí.
Cái tiêu cực này trước khi dự án triển khai, trong quá trình dự án triển khai, thông qua giải ngân cũng còn nhiều vấn đề bất cập.
Mà các địa phương, các ban quản lý dự án phải chú ý cái này.
Cho nên ở đây chúng tôi muốn nói là chúng ta phải rà lại cái nguyên nhân.
Các ông chí đã vào cuộc quyết liệt chưa?
Thể hiện vai trò chủ đầu tư chưa? Trách nhiệm của chủ dự án chưa?
Đặc biệt là cái nguyên nhân mà chúng ta thấy rất thổi là nhiều nguyên nhân.
Nhưng nguyên nhân thì phối hợp trong nội bộ ở trung ương của các cơ quan kế hoạch tài chính văn phòng Chính phủ chưa tập trung cao.
Cũng còn ông chàng bà chuột lắm.
Cái này anh Minh phải giao ban kiểm tra đôn đốc thường xuyên.
Rồi các địa phương cũng phải phối hợp tốt hơn.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành phải tiếp tục hoàn chỉnh khung pháp lý, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính.
Phối hợp để làm rõ lộ trình cách làm ODA thuận lợi, bài bản và thống nhất hơn, từ đó lập kế hoạch ODA trung hạn 5 năm tới.
Người đứng đầu các cơ quan đơn vị phải coi đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm năm 2020 để nâng cao tinh thần, thái độ làm việc của đội ngũ cán bộ.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ ở vị trí thực thi chính sách, chấm dứt tình trạng trì trệ, sợ trách nhiệm, tâm lý nhiệm kỳ, quan liêu, nhũng nhiễu.

ODA hoặc là quyền lực tập trung.
Tôi bên Vũ Đức Đam mấy lần nhắc Bộ Giáo dục Đào tạo là phải giao các trường họ làm bản lĩnh dự án, họ làm xuyên suốt đi.
Mình không ôm lên trên bộ để mà làm những việc này việc kia không gì.
Bộ làm quản lý nhà nước mà thôi, không ôm những cái này khác để chạy lên chạy xuống, mất thời gian ở cái cơ sở.
Tôi lưu ý cả y tế cả giáo dục.
Từ nay đến cuối năm còn lượng vốn khoảng 41.000 tỷ đồng, tương đương 69% kế hoạch Thủ tướng giao chưa được giải ngân.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành, địa phương tập trung xử lý dứt điểm các tồn tại, vướng mắc để giải ngân tối đa khoản vốn này.
Hoàn thiện các văn bản pháp lý nhằm đơn giản thủ tục phê duyệt điều chỉnh dự án đầu tư.
Hàng tháng, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp trình Thủ tướng xem xét, điều chuyển nội dung vốn ODA giữa các dự án trong bộ, ngành, địa phương.
Đặc biệt, các hiệp định vay sắp kết thúc năm 2020-2021.